chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường tư thục được tựu trường sớm hơn trường công lập 4 tuần.
Nhưng nhiều trường đã lùi đến đầu tháng 9, đồng thời lên phương án dạy học trực tuyến nếu học sinh không thể đến trường vào tháng 9.
Năm nay do dịch bệnh Covid-19, các trường đã phải lùi lịch tựu trường từ đầu tháng 8 sang giữa tháng 8.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch, hàng loạt trường tư thục ở Hà Nội lại thông báo tiếp tục lùi thời gian tựu trường tới đầu tháng 9.
Một số ít trường lùi tới ngày 24 tháng 8. Thưa quý vị và các bạn, trong
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chưa dừng lại ở đó, họ vẫn song song đảm bảo việc cấp cứu người bị bệnh, tai nạn, vận chuyển các đơn vị máu nóng đi đến bất cứ nơi đâu, bất kể ngày hay đêm.
Dường như đối với họ, lực lượng cấp cứu 115 không còn khái niệm về thời gian mà chỉ còn lại một quyết tâm cao nhất để hoàn thành nhiệm vụ, vững vàng vượt qua dịch bệnh. Trong những ngày đầu tiên của dịch bùng phát tại Đà Nẵng thì trung tâm cấp.
Trong những đơn vị là tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Nhiệm vụ của chúng tôi trong những ngày đó là hết sức là áp lực.
Vì hơn 4.000 bệnh nhân thì chúng tôi là phải đảm trách chuyển những bệnh nhân nặng của bệnh viện Đà Nẵng.
Khác với lại những trường hợp mà cấp cứu bình thường thì một ca thì tầm khoảng chừng 30 phút.
Thì những ca đi dịch Covid thì ngắn nhất là 2 tiếng, mà có những trường hợp chúng tôi đi tới 5-6 tiếng.
Do đó là anh em phải liên tục mặc những đồ chống dịch, những bộ đồ mà nó rất là mất nước rất là nhiều. Mặc.
Có những anh em họ mặc xuyên suốt có thể là tới là 12 tiếng đồng hồ.
Do đó là nó cũng có những trường hợp những anh em thất nghiệp, cũng có một số người là kiệt sức tạm thời.
Mặc dù là phải nói là chúng tôi đã có lúc kiệt sức.
Nhưng chúng tôi phải quyết tâm, không có ai rời đến như giờ trừ.
Chưa có một nhân viên nào chúng tôi rời vị trí chiến đấu.
Có thể là trong đêm nay chúng tôi sẽ lên đường nhận vụ rất nhiều.
Do đó toàn bộ lực lượng chúng tôi phải sẵn sàng, tất cả anh em đều ém quân, không về.
Nói thì chúng tôi cũng có những cái rất là trăn trở.
Thậm chí ở đây có những nhân viên là hai vợ chồng đều làm ở đây.
Con cái thì hầu như là gửi cho ông bà.
Những ngày đầu có những em là tối nào cũng khóc.
Thì nói chung là cũng có một cái xúc động khi mà thấy nhân viên mình như thế.
Nhưng mà có lẽ là nhiệm vụ đấy.
Hiện tại chứ thì con cái thì mình cũng có cái chỗ để mình.
Gửi gắm mình cũng yên tâm, cho nên là hai vợ chồng cũng sẵn sàng.
Nếu như cơ quan điều động về những bất cứ lúc nào.
Thì bên mình hai vợ chồng cũng có thể lên đường được.
Đã xác định rồi, không có làm việc, không có thời gian.
Ngày đêm cũng là cứ có nhiệm vụ, có huy động là lên đường.
Không có ngày đêm, thậm chí như rất lâu rồi.
Bây giờ chị cũng không biết hôm nay là thứ mấy.
Tụi em phải đi chống dịch.
Một ngày nếu cao điểm là cái tầm 148 ca.
Như là phụ giúp các bác sĩ Chợ Rẫy cũng như là Bạch Mai.
Vận chuyển các bệnh nhân từ Đà Nẵng chuyển đi Huế.
Như là Quảng Nam rất là căng.
Mình cũng là một trong những thành phần nhỏ bé của đơn vị y tế.
Thì góp tay vào chung cho thành phố Đà Nẵng.
Làm được công việc hết sức mình.
Để cố gắng để làm như thế nào đó.
Mà cái dịch Covid nhanh chóng đi qua.
Để cuộc sống trở lại bình thường.
Và tất cả nhân viên ngành y được mau chóng về với gia đình.
Chúng tôi là một trong đơn vị được người dân thành phố Đà Nẵng hết sức quan tâm.
Đây là một cái yếu tố mà chúng tôi thấy đấy là một cái nguồn động lực để chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ.
Người dân họ đã góp phần, họ lo cho chúng tôi từng miếng ăn, từ ăn sáng, ăn trưa, ăn tối, nước non đầy đủ.
Thì không có lý do gì chúng tôi lại không thể hoàn thành được nhiệm vụ.
Khi có đằng sau lưng mình hậu phương, những người dân, tấm lòng của người dân đối với mình như thế.
Đó là những cái mà chúng tôi biết là mình phải quyết tâm hơn nữa để hoàn thành nhiệm vụ. Những hình ảnh đầy xúc động.
Lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại